Các tòa nhà văn phòng cho thuê đang phải đối phó với nguồn cung tương lai khá dồi dào.
Vì vậy, nhiều chủ đầu tư đang nỗ lực lấp đầy diện tích sàn cho thuê trước khi các dự án mới kịp đi vào hoạt động.
Sự cạnh tranh này đã khiến cho người đi thuê có lợi bởi giá cho thuê thì hạ, tiện ích gia tăng.
Trong quý 3 năm 2016, Hà Nội có thêm nguồn cung văn phòng mới là 5.000 m2 tại tòa nhà VPBank, quận Đống Đa.
Từ nay đến cuối năm, nguồn cung mới sẽ gia tăng đáng kể tại khu vực giữa thành phố như quận Đống Đa, Ba Đình và khu vực phía Tây.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn CBRE Việt Nam, để tạo sức cạnh tranh, các chủ đầu tư dự án văn phòng cho thuê đã đưa ra các mức giá và tiện ích hấp dẫn.
Mô hình văn phòng dịch vụ với các tiện ích có sẵn về nội thất và quản lý Coworking Space đã có sự tăng trưởng mạnh trong thời gian qua.
Đây là mô hình phá vỡ sự chia tách vật lý của mô hình văn phòng truyền thống với thiết kế mở, linh hoạt.
Ngoài những nhu cầu cơ bản đó thì khách hàng còn có những nhu cầu khác nó cao hơn.
Ví dụ như là tòa nhà có đảm bảo trong quá trình 8 tiếng làm việc của nhân viên có đảm bảo được cái thể trạng sức khỏe của nhân viên hay không.
Ví dụ như là nguồn ánh sáng tự nhiên có đảm bảo hay không.
Kèm theo đó là lượng khí tươi từ hệ thống điều hòa cung cấp có đảm bảo cho sức khỏe hay không.
Cái nữa là về hệ thống mặt sàn văn phòng, cái giao tiếp giữa mọi người với nhau trong văn phòng có tốt hay không.
Trong cái việc thiết kế văn phòng cũng đã thay đổi.
Rất rất rất nhiều và họ đưa vào nhiều yếu tố để nâng cao cái tính linh hoạt cho văn phòng, nâng cao cái sự tiện nghi của văn phòng.
Bây giờ có thể họ thuê văn phòng không chỉ là để kê bàn làm việc cho đủ nhân viên của mình.
Họ sẽ thuê thêm diện tích, họ có những cái khu vực mà cho nhân viên giải trí hoặc là có thể là để trao đổi với nhau.
Hoặc là khu vực chơi game, hoặc là một số công ty họ có những cái khu vực cho nhân viên để sức khỏe.
Trong quý 3, thị trường đã chứng kiến mức giảm giá nhẹ trong cả hai phân khúc văn phòng cho thuê hạng A và hạng B.
Hạng A giảm nhẹ ở mức 0,8%, hạng B giảm khoảng 1,7.
Điều đáng mừng là sự bùng nổ của ngành cung cấp dịch vụ công nghệ thông tin và phần mềm tại Việt Nam trong năm 2015.
Đã khiến cho khối ngành này có sự gia tăng mạnh mẽ về số lượng công ty và nhu cầu nhân viên.
Các công ty, tập đoàn mới và nhu cầu mở rộng diện tích sàn làm việc đã giúp các tòa nhà hạng A giảm 2,67% tỷ lệ trống.
Trong khi đó, hạng B có tỷ lệ chống giảm 1,79%.